Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt danh sách thành viên Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử.
Và lãnh đạo tổ công tác giúp việc ủy ban.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc làm Chủ tịch Ủy ban.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam làm Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng làm Phó Chủ tịch Ủy ban.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã phê duyệt danh sách lãnh đạo tổ công tác giúp việc Ủy ban.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng làm tổ trưởng.
Quyết định này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Và thay thế cho quyết định số 1737 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc phê duyệt danh sách thành viên Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử.
Và lãnh đạo tổ công tác giúp việc Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử.
Và trong trường hợp cần thiết, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông trình Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định việc bổ sung, thay thế thành viên Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử.
Và lãnh đạo tổ công tác, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phê duyệt danh sách thành viên tổ công tác, thành lập các nhóm thuộc tổ công tác.
Trưng tập thành viên và huy động chuyên gia.
Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử có nhiệm vụ nghiên cứu, đề xuất với chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ về chủ trương, chiến lược, cơ chế chính sách, tạo môi trường pháp lý.
Thúc đẩy xây dựng phát triển chính phủ điện tử, hướng tới chính phủ số.
Nền kinh tế số và xã hội số, tạo thuận lợi cho việc triển khai cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tại nước ta. Bên cạnh đó thì giúp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Xây dựng phát triển chính phủ điện tử, giúp chính phủ, Thủ tướng Chính phủ điều phối, đôn đốc.
Kiểm tra việc thực hiện các chiến lược, chương trình, cơ chế chính sách, đề án, dự án, giải pháp.
Có tính chất liên ngành về xây dựng phát triển chính phủ điện tử.